xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo
Thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.